Tại cuộc họp mở rộng của Bộ Quốc phòng Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh mục tiêu của nước này là thực thi toàn diện các biện pháp cần thiết.
Nhằm đạt được sự đổi mới và nâng cao chất lượng của lực lượng vũ trang.
Tổng thống Putin yêu cầu quân đội Nga giữ vững và cải thiện khả năng cao sẵn sàng chiến đấu của bộ ba hạt nhân.
Trong đó đảm bảo giữ vững chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, sự cân bằng chiến lược và cân bằng tổng thể của các lực lượng trên thế giới.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng số lượng máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, đặc biệt là nâng cấp máy bay không người lái.
Nhà lãnh đạo Nga chỉ thị cho Bộ Quốc phòng và Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang nghiên cứu kinh nghiệm, lực lượng và phương tiện.
Của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO để đưa vào chương trình huấn luyện và trang bị cho quân đội.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng công bố một số đề xuất cải cách quân đội.
Bao gồm thành lập các quân khu và sư đoàn mới, tăng độ tuổi nhập ngũ, cải thiện thành phần và cơ cấu của các lực lượng vũ trang. Командований за подготовку и применение объединений в областях.